Tiếp tục với các tin tức kinh tế đáng chú ý khác, sắp đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 ngày 1 tháng 5.
Thì giá vé máy bay trên mạng nội địa ghi nhận đã hạ nhiệt so với thời điểm cách đây hơn một tuần.
Chặng bay có lượng khách di chuyển lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Khởi hành từ ngày 29 tháng 4 và trở lại vào ngày 3 tháng 5.
Theo lịch nghỉ lễ, giá vé rẻ nhất của Vietjet Air bán vào ngày 23 tháng 4 là hơn 3 triệu đồng.
Giảm khoảng 25% so với ngày 14 tháng 4.
Tương tự, nếu lựa chọn bay cùng Viettravel Airlines, hành khách có thể mua đến vé vào ngày 23 tháng 4.
Với mức giá là gần 3,5 triệu đồng, rẻ hơn gần 30% so với ngày 14 tháng 4.
Cùng thời điểm thì giá vé trên nhiều chặng bay khác đến các điểm du lịch trong nước như là Đà Nẵng.
Nha Trang, Phú Quốc cũng đã giảm nhưng gần như hết vé và không còn nhiều lựa chọn khung giờ bay.
Trước đó, Cục Hàng không Việt Nam cũng đã quyết định tăng tham số điều phối slot cất hạ cánh.
Tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cao điểm du lịch hè năm 2023. Cụ thể từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 3 tháng 5 và cao điểm hè 2023 từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 8.
Sẽ tăng thêm 26 slot một ngày cho cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Với việc tăng slot này thì các hãng hàng không sẽ cung ứng thêm khoảng từ 4.500 đến 5.000 ghế một ngày.
Đáp ứng nhu cầu của hành khách trong giai đoạn cao điểm.
các hãng hàng không sẽ cung ứng thêm khoảng từ bốn năm trăm linh đến năm ghế một ngày